Và có kết luận về 4 trường hợp đang công tác trong ngành y ở các tỉnh khác đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên thực hành chui để được cấp chứng chỉ hành nghề.
Cụ thể đó là các trường hợp ông Huỳnh Văn Bình, ông Lê Anh Tài, ông Hứa Chí Cường và ông Huỳnh Thanh Dầu.
Bốn người này đều có trình độ chuyên môn bác sĩ đa khoa. Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk xác định cuối năm 2000.
Thông qua mạng xã hội Facebook, cả bốn người này đã liên hệ với một người phụ nữ tên Hồng ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó bà Hồng ra giá giấy chứng chỉ hành nghề cho bốn người trên là từ 200 đến 300 triệu đồng, bao trọn gói để thực hành tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Theo quy định thì mỗi người phải thực hành 18 tháng, tuy nhiên trong số này chỉ có ông Bình thực hành được một tháng, số còn lại không tham gia.
Hiện Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã thu hồi chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh theo quy định đối với 4 người này.
Đồng thời cơ quan công an tỉnh Đắk Lắk đã liên hệ Sở Y tế để nắm hồ sơ, điều tra vụ việc theo quy định của pháp luật.